Vào tối qua ngày 13 tháng 4, tàu SIR 412 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam.
Đã đưa một ngư dân bị tai biến trên vùng biển phía nam quần đảo Hoàng Sa về Đà Nẵng điều trị.
Trước đó nhận được thông tin tàu QB 98156 TS khi đang đánh bắt tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Có ngư dân Cao Văn Thành bị hôn mê sâu, đề nghị được cứu nạn khẩn cấp.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều tàu sát 412 khẩn trương thực hiện nhiệm vụ cứu nạn.
Cùng đi có bác sĩ chuyên khoa của Trung tâm cấp cứu 115 thành phố Đà Nẵng.
Sau khi trải qua ca cấp cứu để ổn định tình trạng, nạn nhân được chuyển sang tàu cứu nạn để được chăm sóc y tế tích cực.
Đến tối ngày hôm qua, tàu sát 412 đã đưa nạn nhân về Đà Nẵng, bảo đảm công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chuyển viện đa khoa tiếp tục điều trị.